Theo quy định, các cơ sở sản xuất rượu phải đạt tiêu chuẩn về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Và sản phẩm phải đăng ký chất lượng với Sở Y tế mới được phép mua tem rượu sản xuất trong nước.
Thế nhưng thực tế việc sản xuất không tuân thủ, không bảo đảm yêu cầu vẫn diễn ra thường xuyên.
Và hậu quả là liên tiếp những vụ ngộ độc rượu xảy ra.
Liên quan đến vấn đề còn nhiều bất cập này, mời quý vị và các bạn theo dõi phần trao đổi.
Của biên tập viên Thúy Quỳnh với khách mời trong mục Tâm điểm của chúng tôi ngay sau đây. Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Khánh Thư. Thưa quý vị và các bạn, có một thực tế hiện nay.
xin cảm ơn biên tập viên khánh thư
Lại dễ dàng bán ra ngoài mà không có sự kiểm soát sát sao. Vậy làm sao để quản lý được các cơ sở sản xuất rượu tự phát và cồn công nghiệp methanol?
Trong chương trình ngày hôm nay, chúng tôi đã mời tới trường quay luật sư Phạm Thanh Bình.
Là giám đốc công ty luật Bảo Ngọc, đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Trước khi bắt đầu cuộc trò chuyện thì xin mời luật sư cũng như quý vị khán giả.
Chúng ta hãy cùng theo dõi một đoạn ghi nhận ngắn ngay sau đây.
Đây là hình ảnh một ca ngộ độc do uống phải rượu pha cồn công nghiệp methanol.
Những vụ ngộ độc như thế này không hiếm gặp tại trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai.
Truyền thông cũng không ít lần cảnh báo việc uống rượu giả, rượu không nguồn gốc xuất xứ.
Thế nhưng cứ uống và không cần tìm hiểu có lẽ đã là thói quen của nhiều người dân.
Rượu pha cồn công nghiệp methanol có giá thành rất rẻ nhưng đồng nghĩa với ngộ độc rất nặng, tỷ lệ tử vong cao.
Đáng nói nó có xu hướng tăng trong những năm trở lại đây.
Hiện nay nguyên liệu cồn công nghiệp methanol đang được bán thoải mái trên thị trường.
Lợi dụng điều này, cá nhân và cơ sở sản xuất hám lợi đã mua cồn công nghiệp để sử dụng pha chế rượu.
Theo quy định của pháp luật, tất cả các sản phẩm rượu đều bắt buộc phải ghi nhãn với đầy đủ quy chuẩn của đơn vị chức năng.
Muốn sản xuất kinh doanh rượu phải theo quy hoạch và có kiểm soát.
Thế nhưng, qua những vụ việc ngộ độc rượu cồn công nghiệp, có thể thấy rằng quy định đã có.
Nhưng thực hiện đến đâu vẫn còn là câu hỏi đang bỏ ngỏ.
Câu hỏi đầu tiên mà tôi muốn dành cho luật sư đó là.
Hiện nay thì chúng ta có những quy định xử lý rõ ràng đối với những đối tượng buôn bán và sản xuất rượu giả.
Rượu không tem mác hay là rượu pha cồn methanol hay không?
Đây nó là một cái hành vi mà bị pháp luật nghiêm cấm.
Tùy theo tính chất mức độ nguy hiểm của cái hành vi và hậu quả của cái hành vi này.
Cái người mà thực hiện cái hành vi vi phạm sẽ bị xử lý hành chính hoặc là truy cứu trách nhiệm hình sự.
Phạt tiền từ 1 đến 3 lần trị giá hàng phạm pháp.
Thì về truy cứu trách nhiệm hình sự thì đối với cá nhân phạm tội thì có thể bị phạt tù từ 2 năm.
Cho đến tù chung thân.
Thế còn đối với pháp nhân thương mại mà phạm tội thì có thể bị phạt tiền từ 1 tỷ cho đến 18 tỷ đồng.
Bị đình chỉ hoạt động có thời hạn từ 6 tháng đến 3 năm hoặc là đình chỉ hoạt động vĩnh viễn.
Nói như vậy thì có nghĩa là nếu như ta vi phạm thì có thể bị xử phạt hành chính.
Hoặc thậm chí là truy cứu trách nhiệm hình sự.
Căn cứ vào cái mức độ vi phạm và cũng tính chất của hành vi vi phạm cũng như hậu quả nghiêm trọng.
Hay ít nghiêm trọng do cái hành vi đó gây ra.
Vậy còn cồn công nghiệp thì sao?
Chúng ta có gặp phải khó khăn gì trong câu chuyện quản lý chất này hay không ạ?
Hiện nay thì trong cái lĩnh vực quản lý nhà nước thì cái lĩnh vực cồn methanol.
Là chưa được có dành được cái sự quan tâm thích đáng của các cơ quan quản lý nhà nước.
Thế do đó là chúng ta chưa có những cái quy định chặt chẽ về cái việc buôn bán cái loại hóa chất này.
Cũng như là chưa có một cái chế tài xử phạt đối với hành vi này.
Vậy thì ta có thể nói là đây là lỗ hổng để các tiểu thương có thể bám vào đó.
Và pha chế rượu giả hay là rượu cồn công nghiệp hay không?
Chính vì chúng ta chưa có một cái quy định quản lý chặt chẽ.
Đối với cồn công nghiệp methanol.
Cũng như là chúng ta chưa có một cái chế tài để xử lý đối với cái hành vi sử dụng.
Cái cồn này để sản xuất rượu, rượu giả cũng như là rượu pha cồn công nghiệp.
Cho nên là cái tình trạng này, cái tình trạng sử dụng cồn methanol.
Để sản xuất rượu nó vẫn diễn ra khá phổ biến.
Tất nhiên đây nó không phải là một cái, nó là cái nguyên nhân.
Chính bao trùm toàn bộ, nó còn liên quan đến nhiều khâu trong công tác quản lý.
nhưng mà có thể nói đây chính cũng là một cái nguyên nhân
Mà chúng ta không thể không quan tâm đến.
Vậy thì ông có thể nói cụ thể hơn về những biện pháp để xử lý rứt điểm tình trạng này?
Khách quan là chúng ta cần phải tăng cường cái công tác tuyên truyền giáo dục pháp luật.
Đối với những cái hộ mà sản xuất hoặc kinh doanh cái mặt hàng methanol này.
Thứ hai đó là chúng ta cần nghiên cứu xây dựng lại, thiết lập lại.
Hoàn thiện các pháp luật về quản lý hóa chất công nghiệp nói chung.
Và cái cồn methanol nói riêng.
Cũng như là cái việc quy định một cái chế tài nghiêm khắc trong cái việc xử lý vi phạm hành chính.
Cũng như vi phạm hình sự đối với cái hành vi mà sử dụng cồn methanol để sản xuất rượu.
Vậy thì ông có những đề xuất gì trong câu chuyện giải quyết triệt đề vấn đề này?
Theo chúng tôi, các cơ quan quản lý nhà nước cũng cần tiến hành đồng bộ các cái biện pháp như sau.
Thứ nhất là siết chặt cái công tác kiểm tra đối với hoạt động mua bán cồn công nghiệp.
Đồng thời phối hợp với các địa phương kiểm tra đột xuất hoạt động sản xuất.
Kinh doanh hóa chất tại một vài địa bàn trọng tâm.
Thứ hai là đề nghị các cơ quan có thẩm quyền là phải nghiên cứu đưa vào các cái nội dung liên quan đến quản lý nhà nước.
Và điều chỉnh hành vi các cái hoạt động liên quan đến sản xuất rượu tự nấu của người dân.
Quản lý từ chính quyền cơ sở đồng thời là gắn với trách nhiệm của chính quyền địa phương.
Cái thứ ba nữa là đối với cục hóa chất, tức là trực thuộc Bộ Công Thương.
Thì cần phải tăng cường cái công tác quản lý đối với cái hoạt động nhập khẩu, sản xuất, kinh doanh.
Và sử dụng hóa chất cồn công nghiệp methanol.
Và đối với Cục Quản lý thị trường thì cần phải chỉ đạo các cái chi cục quản lý thị trường ở địa phương.
Các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tăng cường phối hợp với các cơ quan chức năng trên địa bàn.
Kiểm tra kiểm soát chặt chẽ các cái cơ sở nhập khẩu, sản xuất, kinh doanh hàng hóa.
Tức là kinh doanh hóa chất cũng như là những cái cơ sở sản xuất kinh doanh rượu.
Xin cảm ơn những chia sẻ của luật sư.
Thưa quý vị và các bạn, việc mua bán sản xuất rượu giả gây ra những hậu quả nghiêm trọng.
Cần phải được lên án mạnh mẽ, cũng như cần có sự kiểm soát chặt chẽ từ cấp địa phương.
Nhưng hơn hết thì mỗi người dân cũng nên tự ý thức về thói quen uống của chính mình.
Để những câu chuyện đáng tiếc sẽ không còn xảy ra.